Có thông báo mới của Bộ Công Thương. Trong ngày 15 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức diễn đàn kinh tế thành phố.
Với trọng tâm xoay quanh kinh tế số và những giải pháp cho doanh nghiệp thích ứng với xu hướng này.
Diễn đàn thu hút 1.000 đại biểu là lãnh đạo chính phủ, các bộ, ban, ngành Việt Nam.
Chuyên gia kinh tế số cũng như doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia.
Ngay trong phiên khai mạc Diễn đàn Kinh tế số Thành phố Hồ Chí Minh năm 2022.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Mục tiêu của thành phố là khiến kinh tế số chiếm 25% GDP của thành phố năm 2025.
Và 40% GDP của thành phố năm 2025.
Diễn đàn Kinh tế Tp Hcm năm nay xoay quanh bốn chủ đề chính.
Thứ nhất là bức tranh chung về chuyển đổi số trong doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tầm nhìn và khát vọng đến năm 2030.
Thứ hai là thiết kế chính sách phù hợp cho phát triển kinh tế số tại tp hcm.
Định hướng năm 2025 và tầm nhìn năm 2030.
Thứ ba là chuyển đổi số để nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Thách thức và giải pháp.
Và cuối cùng là chuyển đổi số trong doanh nghiệp.
Kinh nghiệm và bài học thành công của doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Tất cả đại biểu và chuyên gia có tham luận đều khẳng định.
Thử thách của dịch bệnh đã làm đòn bẩy cho tốc độ số hóa nền kinh tế.
Cuối năm 2021, kinh tế thành phố Hồ Chí Minh suy giảm đến 7,4%.
Tuy nhiên, nhiều tín hiệu tích cực trong quý 1 năm 2022 vừa qua.
Khi hầu như tất cả ngành nghề chứng kiến tăng trưởng GDP.
Với những nền tảng tốt và đội ngũ kỹ sư công nghệ.
Và vị trí thứ hai trên thế giới về xuất khẩu phần mềm.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đặt ra các chương trình cụ thể để phát triển kinh tế số.
Trong đó tập trung triển khai các chính sách thử nghiệm có kiểm soát, sandbox.
Đối với các dịch vụ số mới.
Mô hình kinh doanh kinh tế số mới chưa được pháp luật quy định rõ ràng.
Cơ chế để doanh nghiệp sử dụng quỹ phát triển khoa học và công nghệ.
Phục vụ chuyển đổi số, nâng cao năng lực cạnh tranh trên thị trường.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu nghiên cứu đề án xây dựng trung tâm tài chính quốc tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh với ba chức năng chính là thị trường tiền tệ, thị trường vốn.
Và thị trường hàng hóa phái sinh vận hành dựa vào lợi thế công nghệ số.
Thị trường chứng khoán đang có biến động khá mạnh từ những phiên giao dịch gần đây.
Bên cạnh yếu tố tâm lý thận trọng.
thì nhiều nhà đầu tư đang bị tác động không nhỏ từ các tin giả.
Tin đồn chưa xác thực.
Trên các diễn đàn, group mạng xã hội. Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân.
Gây thiệt hại cho các nhà đầu tư bởi những tin đồn cũng đã đóng góp một phần.
Và việc kéo lùi điểm số trên thị trường.
Nếu như các thị trường chứng khoán trên thế giới có sự tham gia hùng mạnh.
Của những nhà đầu tư tổ chức và nhà đầu tư nước ngoài.
Thì trên thị trường chứng khoán Việt Nam hiện nay có khoảng 90% tổng giá trị giao dịch trong ngày.
Được đóng góp bởi nhà đầu tư cá nhân, bao gồm những nhà đầu tư nhiều kinh nghiệm.
Và cả những người mới chập chững bước vào thị trường chưa vững vàng tâm lý.
Đó là lại không có những cái kiến thức nền tảng, bởi vậy nên rất dễ bị hút vô những cái.
Giống như là room VIP, rồi room đội lái, rồi những cái room mà đưa ra những cái thông tin.
Mà có định hướng, nhưng mà lại theo cái nó gọi là cái mục đích của những cái người.
Đứng đầu của cái group đó, của những cái người leader của những cái group đó.
Sau một loạt thông tin về việc bắt giam, xử lý vi phạm các chủ tập đoàn doanh nghiệp.
Thì trong tuần trước, thị trường cũng chứng kiến loạt cổ phiếu.
có liên quan đến các loạt cổ phiếu của các chủ tập đoàn doanh nghiệp

Nhiều mã giảm sàn vì tin đồn thanh tra sẽ xử lý vi phạm liên quan đến lãnh đạo tập đoàn này.
Các mã chứng khoán có liên quan như GEX, VGC, VIX, IDC, GEE lần lượt giảm gần 20.
Chỉ trong 3-4 phiên gần nhất. Tin đồn này khiến nhiều nhà đầu tư từ lãi thành lỗ.
Chỉ trong vài phiên, nhiều người mất hàng tỷ đồng.
Trong khi đó, đến giờ tin đồn trên vẫn chưa được kiểm chứng, còn mọi hoạt động.
Liên quan đến đại hội cổ đông, kế hoạch chia cổ tức của tập đoàn này vẫn diễn ra bình thường.